Hà Nội cần làm gì để không rơi vào kịch bản F tăng đột biến trong dịp Tết Dương lịch 2024?
Hà Nội, nhiều F0 trở nặng.
Ngày dài của gần 1 vạn tài xế vạ vật bên 5.000 xe hàng nơi giáp biên.
Thành phố Hồ Chí Minh thiếu nguồn oxy, cần 170 đến 350 tấn một ngày, nhưng chỉ được cung cấp 150 tấn.
Trung Quốc phong tỏa thành phố 13 triệu dân hỗn loạn, dân không thể vào nhà.
Xin kính chào quý vị, chào mừng quý vị đã quay trở lại với bản tin được phát sóng trên kênh YouTube Sức khỏe và Đời Sống.
Mở đầu bản tin là những thông tin về diễn biến dịch tại Hà Nội.
Thời gian gần đây, việc Hà Nội liên tục ghi nhận số ca mắc.
Covid-19 cao, thậm chí đứng đầu cả nước trong nhiều ngày đang là một vấn đề đáng lo ngại.
Vì sao số ca mắc tại Hà Nội tăng mạnh như vậy và người dân Hà Nội nên làm gì để tránh kịch bản F0 tăng đột biến dịp Tết Dương lịch sắp tới?
Liên quan đến vấn đề này, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Viết Nhung, Giám đốc Bệnh viện Phổi Trung ương cho rằng.
Việc Hà Nội mở cửa đúng như dự đoán, số ca mắc Covid-19 tăng lên rất nhanh, thậm chí có thể lên tới 2.000 ca một ngày trong một vài ngày tới.
Hiện nguồn lây trong cộng đồng tại Hà Nội đang rất lớn.
Vì vậy tập trung đông người sẽ tiềm ẩn nguy cơ rất lớn.
Người dân có thể hình dung ra trong thành phố nếu tập trung nơi đông người, có gặp phải nguồn lây, thậm chí người đang F.
Nhưng không biết bởi không có triệu chứng, như thế dịch Covid-19 sẽ khuếch đại rất lớn nếu tập trung đông người, ông Nhung nhấn mạnh.
Theo Giám đốc Bệnh viện Phổi Trung ương, dịp Noel và Tết Dương lịch đang kề cận.
Việc mọi người dân không tụ tập, thực hiện theo chủ trương phòng chống dịch của thành phố coi như đã đóng góp sức mình trong công việc chống dịch của thành phố cũng như cả nước.
Ngay như thực trạng tại các phường xã trên địa bàn thành phố, việc chuẩn bị điều trị F tại nhà, tại cơ sở đang trong quá trình hoàn thiện, chưa phải đã có hiệu quả.
Chính vì vậy, chúng ta phải cùng chính quyền, ngành y tế làm sao kiểm soát dịch.
Tôi đánh giá ba từ quan trọng nhất đó là chung sống, thích nghi và an toàn với Covid-19.
Có hai điểm quan trọng, đó là hạn chế tối đa tử vong, thứ hai là dập từng ổ dịch một cách triệt để.
Việc này để hạn chế tối đa việc lây nhiễm cộng đồng để hạn chế số ca.
Nếu Hà Nội có số ca mắc.
Lên hơn 3 bệnh nhân mỗi ngày thì chắc chắn sẽ quá tải hệ thống y tế.
Nếu quá tải thì số ca tử vong sẽ tăng cao, khi đó có nghĩa là sẽ hoảng loạn đi vào vòng xoáy mà tp hcm đã gặp phải.
Mà chúng ta không muốn, ông Nhung nêu.
Lý giải tại sao số ca mắc tại Hà Nội liên tục đứng đầu cả nước những ngày gần đây, ông Nhung cho rằng.
Việc thành phố mở cửa, dân số đông đương nhiên sẽ phải chấp nhận thực trạng ca mắc nhiều.
Nếu điều trị tốt cho F sẽ không dẫn đến tình trạng vào viện nhiều, y tế cũng sẽ không quá tải.
Theo tôi, hiện thành phố cần nhanh chóng hoàn thiện hệ thống y tế cơ sở phòng chống dịch.
Trạm y tế lưu động có khả năng thu dung những ca không có điều kiện cách ly tại nhà.
Nhưng chủ yếu vẫn điều trị tại nhà sẽ tốt nhất.
Đồng quan điểm trên, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho rằng.
Trong dịp lễ Noel và Tết Dương lịch này, người dân không nên tập trung nơi đông người.
Hạn chế đi lại tiếp xúc gần trong môi trường kính, đặc biệt hạn chế thăm hỏi.
Một số hoạt động nếu đông người nên qua hình thức trực tuyến.
Điều quan trọng nhất lúc này là hạn chế số ca mắc covid mười chín, tập trung điều trị cho những bệnh nhân.
Nếu chuyển biến nặng sẽ không tử vong.
Tôi khuyên dịch bệnh phức tạp, người dân không nên tập trung nơi đông người.
Tuân thủ các biện pháp 5K, ông Phu cho hay.
Cũng theo ông Phu, khi thành phố thực hiện chính sách nới lỏng sống chung an toàn với dịch Covid-19.
thì việc tăng số ca bệnh là điều dễ hiểu.
Đây là điều chúng ta buộc phải chấp nhận.
Người dân không nên quá lo lắng, hoang mang.
Khi con số này tăng từng ngày mà phải xác định phòng bệnh là chính, không bao giờ được chủ quan.
Người dân không được nghĩ mình đã tiêm vaccine hay có xét nghiệm âm tính là cho phép bản thân chủ quan, không thực hiện 5K.
Nhiều trường hợp nhiễm virus nhưng không có triệu chứng.
Vì thế trong giao tiếp, tiếp xúc hàng ngày, rất khó để biết được liệu người đối diện hay bản thân mình có mang mầm bệnh hay không.
Tiến sĩ Phu nhấn mạnh.
Bên cạnh đó, những hoạt động tập trung đông người như liên hoan, đám tang, đám cưới, nhà thờ.
sẽ là môi trường thuận lợi để virus SARS-CoV-2 lây lan.
Trong dịp lễ Giáng sinh năm mới, để hạn chế lây nhiễm, người dân nên hạn chế các hoạt động đi chơi, hoạt động tôn giáo tụ tập đông người, hạn chế tiếp xúc gần.
Trong môi trường kín, đông người như nhà thờ, virus rất dễ lây lan, tiến sĩ Fu cho biết.
Việc liên tiếp ghi nhận số ca mắc mới mỗi ngày đứng đầu cả nước, kéo theo số ca trở nặng và nguy kịch.
Tại Hà Nội cũng có chiều hướng tăng, mặc dù nhiều bệnh nhân đã tiêm đủ vaccine.
F tăng kéo theo ca nặng tăng, nhiều bệnh nhân đã tiêm đủ vaccine.
Vẫn diễn tiến xấu do tuổi cao hoặc mắc bệnh nền như tăng huyết áp, đái tháo đường, tim mạch.
Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Bùi Hải, Phó giám đốc Bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19 trực thuộc Đại học Y Hà Nội cho biết.
Các y bác sĩ từng tham gia điều trị bệnh nhân những đợt dịch bùng phát lớn tại Đà Nẵng, Bắc Giang, Phú Yên, Bình Dương.
và đặc biệt là thành phố Hồ Chí Minh đều dày dặn kinh nghiệm.
Song, áp lực điều trị ở tầng 3 vẫn rất lớn, nhất là khi F ngày càng tăng, nhiều bệnh nhân đã tiêm đủ vaccine vẫn trở nặng, diễn tiến xấu và đe dọa tử vong.
Bác sĩ Nguyễn Văn Thường, Giám đốc Bệnh viện Đa khoa Đức Giang nói.
Người chưa tiêm ở Hà Nội rất ít, đa số là người cao tuổi và bệnh nền.
Những người này cần vận động đi tiêm để giảm nguy cơ tử vong nếu không may mắc bệnh.
Người đã tiêm đủ vaccine khi nhiễm sẽ nhẹ hơn, cơ hội sống cao hơn, tỷ lệ bệnh nhân đã tiêm vaccine tử vong ở bệnh viện Đức Giang khoảng 7%.
Theo các bác sĩ, phác đồ điều trị giữa các nhóm chưa tiêm và đã tiêm vaccine không khác biệt.
Vì virus tấn công vào phổi đầu tiên, gây ra tổn thương phổi nặng, suy hô hấp và cơ quan khác.
Các y bác sĩ phân tầng, theo dõi hồi sức, đánh giá toàn diện các cơ quan như hô hấp, tuần hoàn, chức năng gan thận, huyết học, ly ban dịch ra vào, tình trạng nhiễm trùng và các biến chứng khác.
F đã tiêm vaccine có kháng thể nhưng vào khu hồi sức thì cũng không thể nói trước được điều gì, bác sĩ Nguyên cho hay.
Nhóm nguy cơ cao cần chú ý là những người cao tuổi, nhiều bệnh nền như tim mạch, tiểu đường, đang điều trị ung thư.
Bác sĩ khuyến cáo người dân cần nắm các hướng dẫn điều trị tại nhà, khi có dấu hiệu trở nặng thì nhập viện sớm.
Người đã tiêm đủ hai mũi vaccine vẫn có các nguy cơ mắc bệnh và lây cho người khác.
Ngoài ra, tiêm vaccine giúp giảm nguy cơ bệnh tiến triển nặng, nhưng vaccine chỉ bắt đầu có hiệu quả giúp sản sinh miễn dịch ở ít nhất.
Tuần sau tiêm, do vậy người dân không nên chủ quan, lơ là khuyến cáo phòng dịch của ngành y tế.
Hơn 2 tuần qua, gần 5.000 xe container nằm phơi sương vùng biên viễn, chờ thông quan đang là nỗi lo của chính quyền Lạng Sơn.
Chính sách kiểm soát dịch Zero Covid của Trung Quốc vẫn được thực hiện kiên quyết, cùng với những quy định phòng dịch thắt chặt.
Tại Lạng Sơn đang khiến gần một vạn tài phụ xe đang vạ vật đầy cơ cực nơi giáp biên giới.
Nguyên nhân dẫn đến tình trạng nêu trên xuất phát từ phía Trung Quốc vẫn đang kiên quyết.
Thực hiện chính sách Zero Covid, tức là không để xảy ra trường hợp nhiễm Covid-19 nào.
Các chính quyền tỉnh Trung Quốc giáp biên giới Việt Nam, Lào, Myanmar đều tăng cường biện pháp kiểm soát dịch bệnh trên người và hàng hóa.
Ban phòng ngừa và kiểm soát dịch bệnh Quốc vụ viện Trung Quốc đã yêu cầu từ ngày 24 tháng 12, lái xe Việt Nam và các nước ngoài nói chung đều không được phép vào biên giới Trung Quốc.
Thậm chí phía Trung Quốc còn ban hành chính sách đóng biên giới tức thời nếu phát hiện ra bất cứ trường hợp nào là lái xe hay nhân viên giao dịch tại các khu vực cửa khẩu.
Một trong hai nước bị nhiễm virus SARS-CoV-2.
Buổi trưa, trời vùng biên oi nực, nắng mùa đông xói thẳng vào kính lái, xiên thẳng vào cabin chiếc container do anh Hoàng Văn Thịnh, sinh năm 1968, tỉnh Tiền Giang đang ngồi ngáp vặt để giết thời giờ.
Mái tóc gần như bạc kính, gương mặt sạm đen khắc khổ, rọc đi vì trải qua 2 tuần chờ đợi.
Chờ đợi mà không có thời hạn, nó là chán chường nhất trần đời, tụi tôi phải ráng chịu thôi, không có cách nào khác, anh Thịnh ngao ngán.
Để nắng đỡ xiên trực diện vào khoang ghế lái, anh Thịnh lấy chiếc mền che kín mít, nhìn từ xa hệt như một chiếc bạt dã chiến.
Bên gương chiếu hậu, mấy chiếc mắc quần áo treo tòn ten, ngoặt lên cần gương.
Xung quanh thân xe, những túi ni lông ngoặt lủng liễn.
Thùng nước, son, nồi để khoảng nối rơ móc của thùng công và đầu kéo.
Bếp ga du lịch kẹp giữa hai làn bánh to khổng lồ, mấy chiếc xô nhựa đựng nước, bên trong là đám bát đũa cáu cạnh.
Chưa buồn rửa.
Nhìn sang xung quanh, cảnh tượng tương tự ở hầu hết những xe container khác đang chung cảnh ngộ.
Buộc lưu trú ở khu bãi Xuân Cương, ngay gần trạm kiểm soát Dốc Quýt, huyện Cao Lộc, cách cửa khẩu Hữu Nghị 5 km.
Bãi đổ xe Xuân Cương tổng diện tích là 25 hectare đang trong giai đoạn sang ủi là mặt bằng.
Nó nguyên là một quả đồi đất, phần cao chủ đầu tư san gạt, hạ cốt lấy đất, lấp những chỗ thấp.
Công trường vẫn đang bộn bề, xe cẩu máy xúc ngổn ngang, đường đất bụi mù mịt mỗi khi có một chiếc xe container chở nặng hàng hóa trèo lên dốc tìm chỗ đổ.
Phần theo các khu vực cao, thấp, những dãy xe công xếp san sát nhau như trẻ con xếp đồ chơi, nối tiếp nhau trong ngợp mắt.
Cánh tài xế phụ xe đường dài cả chục ngày bó gối, ngáp ngắn ngáp dài giết thời gian.
Tất cả mấy ngàn chiếc xe cùng với nổ máy để giữ máy lạnh bảo quản hàng, tạo thành dàn hợp âm nhức tai bởi tiếng máy gầm gừ.
Gằn lên như thở hắt ra.
Anh Thịnh nói, một ngày chủ xe bao ăn 400.000 đồng một người, tiền xăng dầu, xe tính riêng.
Tiền bến bãi lưu trú, chủ xe đều chịu.
Nhưng sốt ruột nhất đó là hàng hóa sắp hết thời hạn bảo quản, thêm một ngày tuổi thọ của những công hàng lại rút ngắn.
Theo quy định, các tài xế đường dài Bắc Nam đều tiêm đủ hai mũi vaccine ngừa Covid-19, test Covid thường xuyên, đảm bảo âm tính mới được phép chạy xe, lưu thông.
Tuy nhiên, hầu hết dân lái xe đường dài đều từ các vùng tỉnh dịch phía Nam đi ra.
Lạng Sơn vẫn thắt chặt, yêu cầu không tự do đi lại vùng dân cư.
Chủ bãi xe đã tổ chức một khu vực bán hàng thiết yếu gồm rau, thực phẩm, gạo, nước mắm, muối, nước lọc.
Đây là nơi cung cấp thực phẩm duy nhất cho các tài xế.
Gần đến giờ trưa, anh Nguyễn Quốc Hùng chậm chạp nhảy ra khỏi cabin, cao ngất xuống mặt đất, thất thểu đi ra khu chợ tạm.
Một bó rau, cột miếng thịt nhỏ, cơm nước, uống, tất cả đều đun bằng chiếc bếp ga du lịch.
Cơm xó mó niêu, cực lắm, nhưng ráng chịu.
Ai tiêu hoang thì có dịch vụ tắm nóng lạnh, dịch vụ giặt là 30.000 đồng một lượt.
Ai tiết kiệm thì đi lên khu đồi cách đó gần 1 km, vẫn trong khuôn viên bãi để xe, có nhà vệ sinh, tắm giặt nhưng mà rất mất vệ sinh.
Hàng ngàn người xếp hàng đợi nhau, có lần đi vệ sinh tôi phải xếp hàng cả giờ đồng hồ mới tới lượt, mắc mệt lắm.
Về đêm nhiệt độ xuống thấp, nước lạnh buốt muốn xỉu, anh Hùng than phiền.
Trong bãi đổ xe tạm rộng mênh mông, ngay sát cửa khẩu Hữu Nghị, ngoài mấy chị bán rau ở khu vực chợ tạm là những phụ nữ duy nhất có mặt.
Còn lại là hàng ngàn chiếc container đang ních đầy thùng những mít, thanh long sắp hết hạn và bảo quản.
Và phải gấp đôi số đó là những phụ tài xế xe đường dài đang héo rũ vì chờ đợi mòn mỏi ngày thông quan.
Chờ đợi họ là cả một chặng đường dài dằng dặc hàng ngàn km.
Và nỗi lo lắng buộc phải quay đầu cùng những công hàng nặng trĩu trái cây chờ thối rữa.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, trước thực trạng thiếu nguồn oxy, bên cạnh kiến nghị Thủ tướng Chính phủ cung cấp oxy y tế phục vụ điều trị bệnh nhân mắc COVID-19.
Ngành y tế tp hcm vừa có văn bản khuyến cáo các đơn vị sử dụng nguồn oxy hợp lý.
Theo Sở Y tế tp hcm, trong thời kỳ bùng phát dịch Covid-19 vừa qua, lượng oxy sử dụng cho công tác điều trị người bệnh trên địa bàn.
giao động từ 300 đến 350 tấn một ngày.
Tuy nhiên, giai đoạn hiện nay, một số công ty trước đó cung ứng oxy y tế chuyển sang sản xuất oxy cho ngành công nghiệp.
Trong khi nhu cầu oxy y tế ở các tỉnh ở khu vực phía Nam có xu hướng gia tăng, do đó có hiện tượng chậm cung ứng oxy y tế tại các bệnh viện.
Để đảm bảo không bị gián đoạn nguồn oxy trong công tác điều trị COVID-19 và các bệnh lý khác tại các bệnh viện, Sở Y tế đề nghị.
Tất cả các bệnh viện cần tuân thủ đúng hướng dẫn chẩn đoán và điều trị của Bộ Y tế, lựa chọn các phương tiện hỗ trợ hô hấp phải phù hợp với tình trạng bệnh.
Ngoài ra, theo Sở Y tế thành phố, hiện có hiện tượng biến động về giá cung ứng oxy của một số công ty.
Do đó, để đảm bảo không bị gián đoạn oxy trong công tác điều trị người bệnh nặng, đề nghị các bệnh viện tiếp tục thương thảo và ký hợp đồng, kịp thời thanh toán, quyết toán theo quy định.
Trước tình hình cảnh báo thiếu hụt nguồn oxy, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Lê Hòa Bình đã ký văn bản kiến nghị Thủ tướng Chính phủ về việc cung cấp oxy y tế phục vụ điều trị bệnh nhân mắc Covid-19 trên địa bàn.
Theo ông, hiện chỉ còn 5 trên 11 đơn vị có khả năng cung cấp cho thành phố với lượng oxy lỏng khoảng 150 tấn một ngày, trong khi hiện các cơ sở y tế điều trị bệnh nhân COVID-19 đã có nhu cầu sử dụng đến 170 tấn một ngày.
Dự báo sắp tới là 350 tấn một ngày.
Ủy ban nhân dân kiến nghị Thủ tướng Chính phủ xem xét chỉ đạo Bộ Công Thương có biện pháp phối tiết, giảm nguồn khí công nghiệp cung cấp cho ngành sản xuất thép trong 3 tháng tới, nhất là thời gian gần Tết Nguyên đán năm 2024.
Nhằm đảm bảo đủ nguồn cung ứng oxy cho các cơ sở y tế tại tp hcm.
Bên cạnh đó là một số thông tin quốc tế đáng chú ý. Đối mặt với dịch bệnh COVID-19 nghiêm trọng, thành phố Tây An, Trung Quốc dường như đang hoảng sợ. Điều này được thể hiện qua những quy định phòng dịch mới tại đây.
Trang Sina của Trung Quốc đưa tin, thành phố Tây An đã tiến hành đợt xét nghiệm COVID-19 lần thứ hai và phát hiện ra 127 trường hợp dương tính.
Trước đó, Tây An tuyên bố nâng cấp quản lý phòng chống dịch, vận động người dân không rời thành phố trừ khi cần thiết. Các tiểu khu và đơn vị trong thành phố thực hiện quản lý khép kín.
Truyền thông nhà nước Trung Quốc giải thích rằng việc quản lý khép kín các tiểu khu thành phố vào thời điểm này là vì dịch bệnh ở Tây An xuất hiện sự lây nhiễm ẩn trong cộng đồng, cũng như.
Gốc chưa được xác định rõ ràng. Tuy nhiên, các biện pháp quản lý nghiêm ngặt này gần tương đương với việc đóng cửa thành phố có thể vẫn không kiểm soát được dịch bên trong thời gian ngắn.
Theo các chuyên gia, số ca nhiễm Covid-19 ở Tây An dự kiến sẽ tăng cao trong thời gian trước mắt.
Sau khi ca bệnh đầu tiên xuất hiện ở Tây An vào ngày 9 tháng 12, thành phố đã tăng cường sử dụng giấy thông hành một mã cho việc đi lại cá nhân trong thời gian phòng chống dịch.
Tuy nhiên, vào ngày 20 tháng 12, hệ thống quản lý giấy thông hành một mã đã gặp sự cố trong khoảng thời gian dài.
Khiến việc đi lại của người dân bị cản trở, thậm chí một số điểm xét nghiệm COVID-19 đã buộc phải tạm dừng.
Trong các cuộc phỏng vấn của truyền thông Trung Quốc với người dân Tây An, câu trả lời nhận được thường là hỗn loạn.
Ngoài sự cố sập hệ thống quản lý giấy thông hành một mã khiến cho việc đi lại trong thành phố gặp nhiều khó khăn.
Dịch bệnh cũng khiến một lượng lớn thí sinh chuẩn bị tham gia kỳ thi sau đại học ở Tây An rơi vào cảnh không người trợ giúp.
Tuần báo tin tức Trung Quốc nhận định, là một thủ phủ của tỉnh, Tây An đã không thực hiện tốt.
Ba khía cạnh là phòng ngừa kiểm soát khoa học, phòng ngừa kiểm soát chính xác và phòng ngừa kiểm soát bình thường.
Tờ báo còn miêu tả, mọi người xếp hàng 5 tiếng đồng hồ trong gió lạnh cho đến khi trời tối.
Kết quả là hàng trăm người được thông báo rằng hệ thống xét nghiệm COVID-19 bị trục trặc, không thể hoàn thành xét nghiệm.
Một địa điểm thu nhập mẫu xét nghiệm COVID-19 khác thì thông báo rằng các mẫu thu thập không hợp lệ.
Do sự cố hệ thống và cần được thu thập lại.
Do lỗi của hệ thống quản lý, giấy thông hành một mã, xe buýt và các tàu điện ngầm không thể hiển thị được mã màu xanh lá cây.
và kết quả xét nghiệm COVID-19, khiến cho hành khách phải xếp hàng để đăng ký tên theo cách thủ công.
Một số người đã chọn đi bộ đến cơ quan và nhận thấy rằng họ không thể vào tòa nhà văn phòng nếu không thể truy cập.
Vào hệ thống quản lý giấy thông hành một mã, rồi lại đi bộ về nhà nhưng cũng không thể vào khu nhà mình.
Trang Đa Chiều nhận định, đây rõ ràng là một sự cố bất ngờ, nhưng trong một số trường hợp.
Nếu có sự chuẩn bị và phương án xử lý khẩn cấp từ trước thì sẽ không đến nỗi bị động.
Hơn nữa, trong 2 năm qua, kể từ khi đại dịch Covid-19 xuất hiện, Trung Quốc đã xảy ra một số đợt bùng phát.
Dịch tập trung hoặc rải rác, Tây An có thể tham khảo và rút kinh nghiệm từ đó.
Ví dụ phản ứng của đợt Thượng Hải đối với một số đợt dịch bùng phát là khá linh hoạt và hiệu quả.
Đã được mọi tầng lớp xã hội công nhận.
Mới đây, Bộ Y tế Nam Phi thông báo dừng ngay lập tức việc truy vết và cách ly những người tiếp xúc với các ca xác nhận dương tính với SARS-CoV-2 F0.
Theo đó, hoạt động truy vết sẽ chỉ còn được áp dụng với những trường hợp tụ họp đông người hoặc có chùm ca lây nhiễm trong khu vực khép kín.
Tất cả những người tiếp xúc với các ca dương tính SARS-CoV-2 dù đã tiêm hay chưa tiêm vaccine đều được hướng dẫn sinh hoạt và làm việc bình thường.
Chú ý theo dõi thân nhiệt hàng ngày để kiểm tra xem có bất kỳ triệu chứng ban đầu nào của việc nhiễm bệnh hay không. Việc xét nghiệm chỉ được tiến hành khi người tiếp xúc với F0.

Vào cuối tuần, dịp lễ Giáng sinh, do nhiều người lo ngại di chuyển giữa thời điểm số ca nhiễm biến thể Omicron tăng.
Tại nhiều nước trên thế giới, mùa lễ hội năm nay thật sự ảm đạm trước sự có mặt của biến thể mới Omicron.
Các hãng hàng không trên thế giới đã hủy bỏ hơn 4.300 chuyến bay vào cuối tuần dịp lễ Giáng sinh do nhiều người lo ngại di chuyển giữa thời điểm số ca nhiễm biến thể Omicron đang tăng.
Các hãng hàng không trên toàn cầu đã hủy ít nhất 2.366 chuyến bay vào ngày.
Trước Giáng sinh 24 tháng 12, Reuters dẫn dữ liệu từ FlightAware.
Trong khi đó, gần 9.000 chuyến bay khác phải hoãn lại.
Trong ngày Giáng sinh 25 tháng 12, khoảng 1.616 chuyến bay sẽ không cất cánh, cùng với 365 chuyến bay vào ngày 26 tháng 12 cũng phải hủy.
United Airlines và Delta Airlines là hai hãng hàng không đầu tiên của Mỹ báo cáo về việc hủy chuyến bay hàng loạt trong tuần nghỉ lễ.
Tính riêng ngày 24 tháng 12, cả hai hãng phải hủy 280 chuyến bay.
Do thiếu nhân sự trong bối cảnh số ca mắc COVID-19 tại nước này tăng cao. Số người nhiễm virus đang gia tăng trong những ngày gần đây do biến chủng Omicron lây lan nhanh trong cộng đồng, hiện chiếm tới gần 3 phần tư số ca mắc mới ở Mỹ.
Thống kê của Reuters cho thấy số ca mắc mới ở Mỹ tăng 45% trong tuần qua, đạt trung bình 179.000 người mỗi ngày.
Bất chấp những bất ổn và tin tức không mấy lạc quan về đại dịch trên khắp thế giới, hàng triệu người Mỹ vẫn tiếp tục kế hoạch du lịch trong kỳ nghỉ lễ.
Moses Trimnett, nhân viên kế toán từ Mississippi đã bay đến New York cùng vợ và ba con dù đợt bùng phát dịch tại New York, khiến cho kế hoạch xem buổi diễn Hamilton ở Broadway, tham quan và một số bảo tàng phải hủy bỏ.
Do đó, Jimenez sẽ đi dạo quanh thành phố, gặp gỡ những người thân và bạn bè.
Chúng tôi chỉ muốn ra khỏi nhà, đưa bọn trẻ đi đón Giáng sinh, anh Jimenez nói vào hôm 23 tháng 12 tại sân bay La.

Đợt bùng dịch mới, New York đã lên kế hoạch hạn chế lượng người vào quảng trường thời đại, chỉ khoảng 15.000 người cho lễ đón giao thừa ngoài trời hàng năm.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại